Cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 28 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 mới.
Và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 h ngày 28 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Bắc Ninh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.173 người.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1.062 ca.
Số ca còn đang điều trị là 76 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.819 người.